Vừa qua, Sở Du lịch Quảng Bình phối hợp với Sở Du lịch Hà Nội, Câu lạc bộ Lữ hành UNESCO Hà Nội và Hiệp hội Du lịch Đà Nẵng tổ chức hội nghị liên kết hợp tác phát triển du lịch Quảng Bình, điểm đến an toàn và khác biệt.
Tại hội nghị, các đơn vị lữ hành doanh nghiệp làm du lịch đã thảo luận các phương án kích cầu du lịch ở Quảng Bình như quảng bá các địa điểm đến trên phương tiện truyền thông, giảm giá vé tham quan để thu hút khách du lịch trở lại sau dịch COVID-19.
Các doanh nghiệp du lịch tại Quảng Bình cũng giới thiệu những gói sản phẩm dịch vụ du lịch mới với nhiều ưu đãi đặc biệt nhằm phát huy tiềm năng thế mạnh du lịch của tỉnh Quảng Bình.